Thưa quý vị, trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội đã tiến hành chất vấn Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long.
Và Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã tham gia trả lời chất vấn.
Giải trình thêm một số vấn đề thuộc các lĩnh vực do Bộ Công an quản lý.
Tại nghị trường, sau khi Bộ trưởng Bộ Y tế trả lời chất vấn của các đại biểu về một số vấn đề.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã tham gia trả lời chất vấn của đại biểu.
Về xử lý một số vụ án vụ việc có liên quan đến đấu thầu, mua sắm thiết bị y tế.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, thời gian qua, hoạt động vi phạm liên quan đến đấu thầu, mua sắm các thiết bị y tế diễn ra rất phức tạp.
Các vụ vi phạm xảy ra tại các bệnh viện lớn đã được lực lượng công an phát hiện, khởi tố và điều tra.
Bộ Công an đã chỉ đạo các đơn vị chức năng quán triệt quan điểm chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư là phát hiện một vụ cảnh tỉnh cả vùng.
Trong đó, công an các đơn vị địa phương cũng đã chủ động nắm tình hình, nhận diện vi phạm, lựa chọn các khâu đột phá để kiên quyết đấu tranh, xử lý triệt để các hành vi vi phạm, có tác dụng cảnh tỉnh, răn đe cả lĩnh vực.
Điển hình là một số vụ như sai phạm tại CDC Hà Nội, Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Tim Hà Nội, Sở Y tế Hà Tĩnh, Sở Y tế Cần Thơ, Sơn La.

bộ công an sẽ đẩy nhanh tiến độ điều tra các bị can trước pháp luật